Thưa quý vị, hiện bệnh tay chân miệng đang gia tăng ở khắp các tỉnh thành.
Riêng thủ đô Hà Nội đã có tới 5 ổ dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khác thì cũng đã ghi nhận các ca mắc giải rác.
Dự báo trong thời gian tới là sẽ còn có thể ghi nhận thêm số ca bệnh cũng như là ổ dịch.
Do đó, ngành y tế nước ta cùng chính quyền các địa phương cần giám sát, phát hiện sớm.
Nhất là tại các trạm y tế, trường mầm non, tiểu học để xử lý và ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Thời gian này, thành phố Hà Nội ghi nhận từ 60 đến 70 ca tay chân miệng mỗi tuần, với 5 ổ dịch.
Trong đó, chỉ riêng 2 tuần qua đã ghi nhận 3 điểm trường học đang lây nhiễm bệnh tay chân miệng.
Theo Bộ Y tế, trong quý 1, cả nước đã có hơn 6.700 ca, tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Bộ Y tế cảnh báo bệnh tay chân miệng sẽ tiếp tục gia tăng trong thời gian tới.
Chính vì thế, để chủ động phòng chống bệnh, hạn chế thấp nhất số ca mắc mới và không để bệnh nhân tử vong.
Người dân cần thực hiện vệ sinh cá nhân, rửa tay bằng xà phòng sạch sẽ, ăn chín, uống sôi.
Thường xuyên vệ sinh nhà cửa, đồ chơi trẻ em, tuyệt đối không chủ quan.
Sớm phát hiện bệnh và đưa trẻ đến ngay cơ sở y tế, bệnh viện để được thăm khám và điều trị.